Mâu thuẫn với vợ, ở nhà buồn chán nên nảy sinh ý định giết con rồi tự tử.
Nguyễn Văn Nhì, chú tại xã Đông Hòa, huyện An Minh, tỉnh Kiên Giang đã dùng tay bóp cổ con trai mới 3 tuổi tới chết.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt Nhì 12 năm tù giam về hành vi giết người.
Và phiên tòa đã diễn ra vào ngày hôm nay.
Vụ việc xảy ra vào trưa ngày 26 tháng 9 năm hai nghìn hai mươi.
Sau khi bóp cổ con tới chết, Nhi đã uống thuốc diệt cỏ, treo cổ tự tử nhưng đều không thành.
Nhi tiếp tục lấy dây điện quấn vào người rồi trích điện nhưng vẫn không tử vong.
Đến sáng ngày hôm sau, người nhà Nhì phát hiện, đưa Nhì đi cấp cứu và trình báo cho cơ quan công an.